Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, trong 14 ngày qua, thành phố đã ghi nhận 1.785 trường hợp F0.
Các ca F tăng mạnh là do xuất hiện thêm một số ổ dịch mới tại một số hẻm, khu vực đông dân cư.
Và trước tình hình dịch bệnh tăng mạnh, lây lan nhanh, từ 9 giờ ngày 1 tháng
Cần Thơ đã nâng cấp độ dịch trên địa bàn thành phố lên cấp độ 2.
Để tăng cường các giải pháp phòng chống dịch, Cần Thơ đã huy động các lực lượng y tế, công an, quân đội.
Áp dụng đồng bộ quy trình 24 giờ dập dịch khi có ca F0 mới, khẩn trương khoanh vùng rộng và phong tỏa diện hẹp nhất.
Đồng thời tổ chức cách ly y tế nhanh nhất với các trường hợp F1, F2 liên quan.
Trong mười bốn ngày qua, thành phố đã truy vết được 2.496 trường hợp F1 và 1.227 trường hợp F2.
Đồng thời xét nghiệm test nhanh cho 37.868 lượt người và test PCR cho 50.361 lượt người.
Ngành y tế thành.
Phố cũng đã kích hoạt thêm các bệnh viện điều trị COVID-19, tổ chức việc thu dung điều trị bệnh nhân theo mô hình tháp 3 tầng với 3.470 giường bệnh.
Bên cạnh việc tích cực điều trị, thành phố đang khẩn trương triển khai công tác tiêm vaccine phòng COVID-19.